Trong những ngày qua, nhiều hộ tại khu 14 xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ đang hết sức lo lắng và bức xúc về tình trạng ô nhiễm môi trường do sự cố tràn bể sinh học của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ gây ô nhiễm môi trường và làm cá chết hàng loạt.
Hồ Ngả Hai thuộc địa phận khu 14 xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, hiện có tình trạng nước hồ đen kịt, bốc mùi hôi thối nồng nặc, cá chết hàng loạt.
Theo chính quyền và người dân nơi đây, hồ Ngả Hai tiếp giáp với khu chăn nuôi gà của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ.
Và những ngày qua do sự cố tràn bể thải sinh học của công ty này đã khiến nước hồ bị ô nhiễm nghiêm trọng. Cái hồ Ngả Hai hiện nay là diện tích có 17 hecta, toàn bộ nước là đen xì, đấy, có màng và hai nữa có mùi hôi thối. Cá thì chết đến ngày thứ ba hôm nay thì nó lên tới hàng mấy chục tấn rồi. Thế cho nên là cái việc.
Đấy là gia đình, đối với gia đình nhà tôi là rất rất là thiệt hại, rất nặng nề.
Cầu Hòa Phát là sẽ phối hợp với bà con dân để xử lý cái ô nhiễm môi trường ở cái khu vực hồ Ngà Hai.
Ngay vớt cái số cá chết đem chôn đi và sẽ xem xét những cái theo cái luồng nước chảy xuống cái ao của bà con dân ở dưới để xử lý khắc phục cái nước, xử lý ngay cái ô nhiễm môi trường nước và để hỗ trợ cho bà con dân.
Làm việc với phóng viên, đại diện công ty cho biết.
Những ngày gần đây, trên địa bàn đã xảy ra mưa lớn kéo dài, nước từ những khu vực đồi núi xung quanh dồn về các hồ xử lý chất thải và hồ sinh học của công ty.
Khiến lượng nước vượt quá dung tích thiết kế của bể, gây nên tình trạng nước đã tràn ra hồ Ngả Hai gây ô nhiễm môi trường.
Khi mà thực hiện thì nó có những có vấn đề, những tồn tại phát sinh trong quá trình sản xuất nó không được như đánh giá ban đầu.
Thì nhìn nhận cái việc mà mình đầu tư theo cái DTM ngay ban đầu thì nó đang còn hạn chế.
Thì công ty ngay sau đó cũng đã tiến hành là tiến.
Tới là sẽ xây thêm các cái hồ sinh học hoặc là cái bioga để tăng cái thể tích chứa cũng như là cái việc mà xử lý các cái vấn đề nước thải.
Đây không phải lần đầu tiên việc hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã phản ánh việc người dân xã Đồng Lương bức xúc trước tình trạng mùi hôi thối bốc ra từ trong trại gà của công ty.
Để giải quyết triệt để tình trạng ô nhiễm, các ngành chức năng của tỉnh Phú Thọ cần có những phương án quyết liệt hơn.
Để bảo đảm doanh nghiệp thực hiện đúng cam kết, chấp hành nghiêm chỉnh quy định của pháp luật.